Nhưng những món ăn truyền thống thì vẫn không thể thiếu trong mâm cơm của mỗi gia đình.
Mọi người thường mua để thắp hương rồi ăn, hoặc ăn theo sở thích, hoặc có khách thì mang ra mời.
Chứ ít ai để ý đến việc cân đo, đong đếm, xác định giá trị năng lượng trong các món ăn ngày Tết.
Để biết dùng thế nào cho đúng và đủ đối với những loại thực phẩm này.
Về cái lượng calo chính xác để.
Cần trong một ngày thì mình không biết được cái con số chính xác là bao nhiêu.
Tuy nhiên thì khi đi chợ mình sẽ lựa chọn các loại thực phẩm như là món rau rồi thì mình sẽ bổ sung thêm thịt.
Bổ sung thêm các loại chất đạm khác, chất protein khác.
Chứ mình không tập trung quá nhiều là ngày hôm nay cần bao nhiêu calo, ngày mai cần bao nhiêu calo cả.
Năng lượng trong một ngày thì ngoài mấy cái chất sinh nhiệt.
Chúng ta phải bổ sung các cái chất mà không sinh năng lượng đến từ rau xanh và hoa quả chín.
Không sinh hoặc là sinh ít.
Các khuyến nghị là chúng ta phải cố gắng tối thiểu là khoảng 400 Gram.
Rau xanh hoa quả hàng ngày.
Thì đối với bệnh nhân thì cố gắng là, hoặc là người dân thì cố gắng là mỗi một bữa chúng ta ăn độ khoảng một bát.
Sau khi nấu chín là có thể đủ cái trong một bữa là có thể đủ các cái nhu cầu khuyến nghị về rau.
Và chỉ có đối với bệnh nhân bị đái tháo đường hay là bị các bệnh mãn tính thì nên ăn rau trước bữa ăn.
Xong ăn rau trước, xong rồi ăn cơm, ăn thức ăn thì nó sẽ giúp cho cái ổn định đường huyết.
Và nó giúp cả cái kiểm soát cơn đói cho bệnh nhân tốt hơn.
Một cái nữa là với hoa quả chín cũng thế, thì chúng ta khuyến nghị là chỉ có ít nhất là từng đấy.
Và chúng ta để đỡ bị đưa nhiều cái lượng đường vào quá thì chúng ta hoa quả cũng chỉ nên ăn độ khoảng 150 đến 100 150 gram hoa quả.
Có nghĩa bằng một quả chuối trung bình hoặc là một cái quả quýt, quả cam hoặc là quả táo bằng nắm tay của bệnh nhân là đủ.
Để chúng ta kiểm soát được cái lượng đường trong cơ thể.
Ngày Tết, gia đình nào cũng chuẩn bị rất nhiều món ăn.
Bên cạnh những món ăn truyền thống thì nhà nào cũng muốn chuẩn bị riêng những món mới, lạ và bổ dưỡng.
Tuy nhiên gia đình có cả người già và trẻ em nên chị Thu rất chú ý đến chế độ ăn trong ngày Tết.
Vì trong gia đình của mình thì có bà là cũng tuổi cao rồi và bà có cái tiền sử đấy là bị bệnh cao huyết áp.
Chính vì vậy nên khi đi chợ là mình sẽ chủ yếu mình tập trung mua nhiều chất xơ để tăng cường.
Mình cũng hạn chế những cái đồ như là đồ dầu mỡ chiên xào, hạn chế quá nhiều chất đạm, protein.
Chính vì vậy nên trong các bữa cơm ngày Tết, ngoài việc đảm bảo đủ chất, đủ các loại dinh dưỡng cho mọi người trong gia đình.
Thì mình cũng cần chú ý để cho đảm bảo sức khỏe cho mọi người.
Các loại thực phẩm đặc trưng trong Tết có năng lượng rất cao.
Các món ăn có xu hướng nhiều đường, nhiều béo, nhiều đạm động vật từ thịt cá.
Ngoài ra, chế độ ăn còn ít rau xanh là thủ phạm gây tăng cân, gia tăng các bệnh mãn tính, đặc biệt là tăng huyết áp, đái tháo đường.
Với những người đã có bệnh thì việc ăn uống không cân đối trong ngày Tết sẽ càng khiến bệnh tình của mọi người trầm trọng hơn.
Do đó chúng ta cần tìm hiểu để nắm được giá trị năng lượng trong mỗi món ăn cụ thể để điều chỉnh và cân đối.
Cái dịp Tết là cái dịp mà gọi là Tết cổ truyền.
truyền thống những cái dịp tết là cái dịp mà gọi là tết cổ truyền
Được các cái món ăn mà giàu đường, dầu mỡ, rồi dầu cả muối nữa thì chúng ta vẫn được sử dụng nhưng chúng ta phải sử dụng linh hoạt.
Và đặc biệt là những bệnh nhân mà đang mắc các bệnh như đái tháo đường, như các cái thừa cân béo phì, như là các bệnh tim mạch, tăng huyết áp thì chúng ta phải sử dụng các cái thực phẩm làm sao cho hợp lý.
Để muốn được hợp lý thế thì chúng ta phải kiểm soát được cái chuyện mà chúng ta ăn bao nhiêu vào từng bữa một.
Chúng ta vẫn được sử dụng bánh chưng vì bánh chưng là ngày Tết là không thể thiếu.
Chúng ta phải biết được cái giá trị năng lượng của cái bánh chưng đấy.
Ví dụ bình thường chúng ta chỉ ăn một bát cơm cho một bữa, thì nếu chúng ta không ăn cơm nữa thì chúng ta thay cái bằng 1/8 cái bánh chưng thôi, cái bánh chưng thông thường.
Chứ không phải chúng ta ăn cả 1/4 cái bánh chưng.
Xong rồi chúng ta bánh chưng bình thường như thế đã là 1/4, 1/8 cái đã bằng một miệng bát cơm rồi, mà xong rồi chúng ta lại còn rán nó lên nữa thì chúng ta lại bị hút thêm dầu vào thêm vào nữa.
Thì nó lại làm dư thừa cái năng lượng, nên chúng ta sử dụng làm sao bằng các cái thực phẩm chuyển đổi, chúng ta ăn với số lượng vừa phải.
Hay là ngày Tết là không có thể là không có gọi là giò xào, đúng không?
Với thịt mỡ thì chúng ta vẫn được sử dụng.
Trước đây trong các bữa chúng ta thường hay ăn thịt nạc thì chúng ta ăn được, ví dụ ăn được khoảng 5 6 gắp.
Thì về chúng ta nếu ăn thịt mỡ thì chúng ta phải giảm đi độ khoảng còn một nửa hoặc là hơn một nửa một tí thôi.
Thì để đảm bảo tổng số cái năng lượng đưa vào của chúng ta là không bị vượt quá.
Để có một chế độ dinh dưỡng hợp lý cho các thành viên trong gia đình trong mâm cơm ngày Tết.
Cần có những bữa ăn có đủ chất dinh dưỡng, bữa ăn bảo đảm cung cấp đầy đủ nhu cầu về năng lượng.
Về chất đạm, chất béo, chất khoáng, vitamin và đủ nước cho cơ thể.
Trong đó cần thực hiện đa dạng hóa bữa ăn, sử dụng nhiều loại thực phẩm khác nhau, phối hợp thực phẩm nguồn gốc động vật và thực vật.
đầu tiên là bữa ăn
Đồng thời cần hạn chế mua nhiều thực phẩm để dự trữ.
Nên mua những thực phẩm tươi sống, bổ sung thêm rau xanh và hoa quả chín.
Tuy nhiên, thật khó để có thể kiểm soát được mình trong các cuộc vui ngày Tết.
Trong mâm cỗ ngày Tết không thể thiếu rượu bia.
Trong đó không nên uống quá 2 đơn vị cồn mỗi ngày với nam, một đơn vị cồn mỗi ngày đối với nữ.
Và không uống quá 5 ngày một tuần.
Một đơn vị cồn tương đương khoảng 3 phần tư.
Lon bia 330 ml, một ly rượu vang 100 ml.
Tết của những người hiện đại không chỉ dừng lại ở việc ăn uống nghỉ ngơi nữa.
Mà phải là giải trí, là chơi Tết.
Vì vậy, ăn uống khoa học sẽ là cách tốt nhất để bảo đảm cho chúng ta chơi Tết vui vẻ.
Và có một sức khỏe dồi dào trong năm mới.
Quý vị thân mến, càng về thời điểm cuối năm.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm lại càng trở nên báo động.
Ngoài nỗi lo làm sao cân bằng chế độ dinh dưỡng.
Thì người dân còn phải đối mặt với nỗi lo về mất an toàn thực phẩm.
Khi tình trạng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ thừa dịp trà trộn.
Len lỏi vào thị trường ngày càng diễn biến phức tạp, khó kiểm soát.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe người tiêu dùng.
Thống kê của Bộ Y tế cho thấy mỗi năm Việt Nam có khoảng 150.000 ca mắc mới.
Và trên 75.000 trường hợp tử vong.
Do ung thư, trong đó có nguyên nhân từ việc sử dụng thực phẩm bẩn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây cũng là thời điểm vấn đề an toàn thực phẩm lại trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Bởi thực tế, những năm gần đây, nhiều vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra.
Thậm chí có ca tử vong khiến không ít người lo ngại.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê cho thấy, trước Tết Nguyên đán năm 2000.
riêng tháng một năm hai nghìn mười tám

Cả nước có 145 trường hợp bị ngộ độc thực phẩm.
Còn theo công bố của Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Tính đến hết tháng 10 năm 2018.
Cả nước xảy ra 91 vụ ngộ độc thực phẩm với 2.710 ca mắc.
Trong đó có 15 trường hợp tử vong.
Trong đó chủ yếu do ngộ độc rượu, ngộ độc thực phẩm và nấm.
Như vậy, có thể thấy vấn đề an toàn thực phẩm dịp cuối năm vô cùng quan trọng.
Nếu không được chú trọng.
Thì hậu quả sẽ rất khôn lường.
Tại Hà Nội, các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại trên địa bàn Hà Nội.
Vào những ngày gần Tết.
Các mặt hàng thực phẩm được bày bán khá phong phú, đa dạng.
Về chủng loại từ bánh kẹo, rượu, các gói quà Tết của nhiều hãng khác nhau.
Tại một số chợ thực phẩm.
Nhiều loại bánh kẹo, mứt, ô mai được đóng gói trong các bao ni lông.
Hoặc bao tải trong vẫn trong tình trạng.
Không, không nguồn gốc địa.
Chỉ sản xuất, không nhãn mác, không hạn sử dụng.
Những sản phẩm này được bán theo cân, theo lạng.
Bên cạnh đó, các sản phẩm tươi sống bày bán tràn lan mà không có dấu kiểm dịch.
Chứng nhận an toàn thực phẩm của các cơ quan chức năng.
Các sản phẩm giò chả cũng chủ yếu vẫn được sản xuất theo hình thức thủ công nhỏ lẻ.
Điều kiện sản xuất, trang thiết bị không bảo đảm.
Nên chất lượng rất khó được kiểm soát chặt chẽ.
Do việc buôn bán thực phẩm nhập lậu thường mang lại siêu lợi nhuận.
Nên nhiều thương lái bất chấp pháp luật, coi rẻ sức khỏe của người tiêu dùng.
Sử dụng nhiều thủ đoạn để vận chuyển vào nội địa rồi đem đi tiêu thụ.
Chính vì thế, nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm dịp Tết tiếp tục trở thành mối lo ngại lớn.
Qua phóng sự vừa rồi có thể thấy vấn đề an toàn thực phẩm dịp cuối năm.
Nếu không được chú trọng thì hậu quả sẽ rất khôn lường.
Cùng với sự nỗ lực kiểm soát.
Ngăn chặn thực phẩm bẩn của các ngành chức năng.
Thiết nghĩ mỗi chúng ta hãy tự trang bị cho mình những kiến thức hữu ích.
Để trở thành một người tiêu dùng thông thái trước thị trường thực phẩm nhiễu loạn như hiện nay.
Để gia đình có một Tết Ất Hợi thật an toàn.
Quý vị đừng bỏ qua những bí quyết chọn lựa thực phẩm sạch mà chương trình Sống Khỏe sẽ đề cập ngay sau đây.
Chỉ còn vài ngày nữa thôi.
Là đến Tết Nguyên đán Ất Hợi.
Bây giờ thì không khí mua sắm đang náo nức khắp mọi nơi.
Và Thu Hằng cũng có cả một danh sách dài những thứ cần phải mua cho dịp Tết.
Tuy nhiên thì dạo gần đây Thu Hằng đọc được không ít những bài báo.
Về các vụ ngộ độc thực phẩm và mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Điều này thì khiến cho Thu Hằng và các bà nội trợ không khỏi hoang mang lo lắng.
Vậy thì làm thế nào để có thể lựa chọn được những thực phẩm?
Vừa đảm bảo dinh dưỡng cho bữa ăn gia đình mà lại vừa đảm bảo sức khỏe cho các thành viên.
Để giải đáp thắc mắc này của quý vị, Thu Hằng đã mời đến chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Đầu bếp Lâm Văn Lợi.
Xin chào anh Lợi.
Anh Lợi ơi, em thấy là anh chuẩn bị rất là nhiều nguyên liệu ở trên bàn.
Đầu tiên là món gà đi.
Gà thì là một cái nguyên liệu không thể thiếu trong cái mâm cỗ truyền thống ngày Tết rồi.
Tuy nhiên thì em cũng là một người trẻ, em không có nhiều kinh nghiệm để đi chợ.
Cũng như là đi lựa chọn các loại thực phẩm.
Vậy thì anh có thể chia sẻ giúp em là làm thế nào để có thể lựa chọn một loại gà?
Vừa đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, lại vừa tươi ngon để chuẩn bị cho bữa ăn gia đình không ạ?
Rồi, ở đây mình cũng có chuẩn bị một cái miếng phần gà như thế này.
Thì hôm nay mình cũng giới thiệu luôn cho bạn biết để mình có thể là mình chọn được.
Cái miếng thịt gà ngon và đảm bảo an toàn.
Thì trước hết thì mình dùng bằng mắt thường đi.
Vì khi mà mình dùng bằng mắt thường.
Mình nhìn thấy.
Cái miếng thịt gà.
Cái thứ nhất là phần da với cả thịt thì cái phần da bên ngoài thì nhìn phải tươi ngon một chút.
Nếu mà ví dụ như màu của nó không được tự nhiên thì chắc chắn.
Thì cái gà đấy là có vấn đề rồi.
Mình có thể dùng tay để mình kiểm tra cái chất lượng thịt gà.
Thì khi mà mình dùng tay mình có thể ấn vào những cái miếng thịt.
Nếu mà nó có độ đàn hồi như thế này.
Thì tức là gà vẫn còn tươi.
Ví dụ như em dùng tay em ấn vào xuống nhưng mà nó không có độ đàn hồi.
Thì chắc chắn gà đấy là sẽ là gà.
Đã bị bơm nước vào để cho nó căng cái da lên.
Đánh lừa con mắt của mình.
Cái thứ ba nữa.
Thì khi mà mình đưa miếng thịt gà lên mình có thể.
Mình ngửi như thế này.
Thì thịt gà thì mình có cái màu đặc trưng của thịt gà.
Nhưng mà khi mà mình ngửi thấy có mùi nó hôi một chút.
Thì tất nhiên cái gà đấy là gà để lâu rồi.
Nó không phải là gà tươi ngon nữa.
Một món nữa mà em cũng rất quan tâm đó chính là thịt lợn.
Tuy nhiên thì em đọc được không ít thông tin đó là.
Hiện nay thì thịt lợn bị chứa rất nhiều những cái chất tạo nạc.
Điều này thì gây nhiều nguy cơ không tốt cho sức khỏe.
Vậy thì làm thế nào em có thể chọn được một miếng thịt lợn?
Vừa đảm bảo và vừa tươi ngon ạ.
Khi mà mình có một miếng thịt lợn tươi.
Thì cái màng lúc nào ở trên bề mặt thịt nó có một cái màng như thế này.
Và cái thứ hai em có thể nhìn thấy bằng mắt thường là.
Thì nó rất là màu hồng tươi.
Cái thứ hai là nhìn về phần, đây là phần thịt.
Còn nhìn về phần mỡ.
Đấy, mỡ thì có màu sáng của mỡ.
Đấy, màu sáng của mỡ như thế này, trắng như sáng như thế này đúng không?
Còn cái thứ ba, khi mà mình nói về chất tạo nạc.
Em nhìn có thể nhìn thấy là nếu mà miếng thịt này nó có màu đỏ sẫm.
Hoặc là nó hơi bóng bóng một chút, nó bất bình thường.
Thì khi đấy là người ta đã cho lợn ăn chất tạo lạc.
Thì khi đấy ăn miếng thịt vào, khi mà mình chế biến ra ấy.
Ăn miếng thịt vào thì nó sẽ không còn cái độ ẩm của thịt nữa.
Mà nó rất là khô và dai.
Theo em thấy thì có một nguyên liệu cũng rất được ưa chuộng.
Trong các bữa ăn của các gia đình, đó chính là hải sản.
Thế nhưng mà việc lựa chọn hải sản thì không phải là một chuyện đơn giản.
Anh có thể chia sẻ một số cái bí quyết của mình trong việc lựa chọn cái thực phẩm này không ạ?
Rồi ở đây mình cũng có chuẩn bị về hải sản thì mình cũng chuẩn bị về con tôm.
Đây, như các bạn thấy, thì em thấy con tôm ví dụ như mình nhìn vào mắt thường.
Nếu mà nó còn tươi thì con thôm sẽ dài thẳng ra như thế này.
Còn khi mà nó bị hỏng hay làm sao đấy thì con tôm nó sẽ cuộn tròn vào lại như thế này.
Nhìn vào những cái râu hoặc là cái chân nó sẽ bị đỏ đỏ ngả sang màu hồng một chút.
Còn về cái tôm mà mình dùng cái ngón tay như này, mình vuốt chạm con tôm như này.
Và vút lên và vút xuống ngược như này.
Thì để làm gì? Để mình kiểm tra xem con tôm nó có bị nhớt hay không.
Nếu mà nó bị nhớt hoặc là trên tay mình có một chút sạn sạn.
Thì con tôm này đã như kiểu là mình đã bị bơm nước ấy.
Đúng là sờ trên bề mặt con tôm này thì khá là trơn nhẵn.
Và em cũng không cảm nhận được cái.
như là hạt sạng này
Là anh vừa nói.
Đây là con tôm cũng khá là đạt yêu cầu rồi đúng không ạ? Đúng rồi em ạ.
Thì.
Vì ở ngày Tết thì mình thịt thà cũng nhiều ấy.
Thì bây giờ cá thì cũng là lựa chọn.
Bây giờ mọi người cũng rất là hay ăn ở ngày Tết.
Để cho nó tránh bị ngán trong ngày Tết.
Thì ở đây mình cũng chuẩn bị con cá như thế này.
Thì khi mà các bạn chọn cá thì tốt nhất là nó đang còn sống và nó bơi.
Thì là tốt nhất.
Thì bạn có thể thấy nó ngáp ngáp như thế này.
Đấy thì là cá tươi rồi.
Nhưng trong đấy thì mình có thể mình xem qua lại về cái phần cả một con cá.
Thì ví dụ như là cái vảy của nó có đều hay không.
Hay là trên cái vẩy của nó có bị bong tróc hay không.
Thì một là có thể là nó bị bệnh.
Hoặc cái thứ hai nữa là con cá nó đã bị yếu rồi.
Nó để từ lâu rồi.
Khi mà mình nấu lên thì thịt nó không còn săn chắc nữa.
Và nó không còn tươi ngon nữa.
Vừa rồi thì anh có chia sẻ với em rất là nhiều kinh nghiệm.
Về việc lựa chọn các loại thịt cũng như là hải sản cho bữa ăn ngày Tết.
Cuối cùng thì em muốn hỏi anh Lợi về một số kinh nghiệm cũng như là mẹo.
Để có thể lựa chọn các loại rau củ thật là tươi ngon ạ.
Nói về rau củ quả thì mình cũng có chuẩn bị một chút ở đây.
Thì đây là su hào.
Mắt thường thì mình xem thế.
Thì lá nó vẫn còn tươi.
Nó không bị úa đổ sang màu.
Cái thứ hai là củ su hào trông nó bóng bẩy, nó tươi ngon.
mà nó cũng còn cái phấn như thế này
Nó rất là tươi và mới.
Và tốt nhất là mình nên tìm những cái cửa hàng rau sạch nào đấy.
Để mình chọn mua củ quả.
Để cho nó có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thì mình yên tâm hơn về cái việc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Còn mình bằng mắt thường một phần thôi.
Nhưng mà mình cũng phải chọn được những cái nơi uy tín.
Để mình chọn lựa để mình mua.
Anh Lợi ơi, ngày hôm nay thì không biết là anh có thể hướng dẫn em.
Cũng như là quý vị khán giả.
Một món ăn lạ miệng, dễ chế biến.
Mà vừa cân bằng được các chất dinh dưỡng.
Để quý vị khán giả của Sống Khỏe.
Có thể thay đổi thực đơn trong ngày Tết được không ạ? Anh sẽ.
Giới thiệu cho em và các quý vị khán giả.
Làm về món salad dưa chuột.
Thì đây là cái món rất là dễ làm.
Chỉ trong vòng tầm khoảng 7 đến 10 phút là mình có thể chế biến ra xong.
Một món ăn.
Thì cái này vừa đảm bảo được cho mình là cái.
Về chất xơ trong cơ thể.
Đây mình có chuẩn bị hai quả dưa chuột.
Gia vị thì gồm có đường, xì dầu và giấm đen.
Tỏi, ớt và một chút rau mùi này để mình trang trí.
Đây đúng là những cái nguyên liệu mà có sẵn trong mỗi gia đình.
Vậy thì ngay bây giờ anh hãy hướng dẫn em và quý vị khán giả.
Làm luôn món salad dưa chuột.
Được không ạ?
Được em ạ.
Bước đầu tiên là mình đập nhỏ và băm tỏi ớt lại với nhau.
Trộn này và mình trộn ngoáy đều lên và mình đổ vào trong cái bát dưa chuột.
Đấy, thì mình để 1-2 phút và mình trộn đều.
Đổ xong rồi mình trộn đều.
Bước cuối cùng.
Dùng cái rau mùi để mình trang trí cho nó đẹp và bắt mắt.
Thưa quý vị, như vậy là chưa đầy 5 phút chúng ta đã hoàn thành xong món salad dưa chuột.
Hy vọng đây sẽ là gợi ý cho quý vị để có thể thay đổi các bữa ăn trong ngày Tết của gia đình mình.
Quý vị thân mến, ngày Tết ai cũng muốn vui vẻ.
Những câu chúc lời hay ý đẹp, món ngon vật lạ để làm vừa lòng nhau.
Với mong ước một năm mới được no đủ sung túc.
Tuy nhiên, những mối nguy hại đang tiềm ẩn đằng sau những bữa ăn là rất khó kiểm soát.
Vì vậy quý vị cần cẩn trọng, cân bằng từ chế độ ăn uống, tập luyện đến nghỉ ngơi trong những ngày xuân.
Để bước sang năm mới tràn đầy sức khỏe và hạnh phúc.
Đến đây thì thời lượng cho số Sống Khỏe tuần này đã khép lại.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình Sống khỏe lần sau.